Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã có chuyến thị sát tiến độ giải phóng mặt bằng, thi công dự án Cảng hàng không quốc tế Long Thành, dự án trọng điểm về đầu tư công của cả nước.
Thủ tướng yêu cầu trong tháng 10 tới có hơn 1.800 ha đất sạch để bàn giao đơn vị thi công, khởi công hạng mục của dự án.
Thủ tướng giao Bộ Giao thông Vận tải và ACV sớm hoàn thành báo cáo nghiên cứu khả thi của dự án để trình Hội đồng Thẩm định Quốc gia thông qua, làm cơ sở cho việc triển khai dự án.
Do đó, công tác thiết kế phải được tiến hành song song với công tác chuẩn bị đầu tư và giải phóng mặt bằng.
Thủ tướng đề nghị các bộ ngành hỗ trợ Đồng Nai phải khởi động dự án sân bay Long Thành trong năm nay.
Phân đấu đến tháng 10, cơ bản hoàn thành công tác giải phóng mặt bằng, bàn giao 1.800 ha đất sạch phục vụ thi công, làm tốt công tác bồi thường và hỗ trợ cho người dân.
Thủ tướng hoan nghênh tinh thần quyết tâm của Đồng Nai là không thay đổi các chỉ tiêu kế hoạch đề ra đầu năm.
Cùng với đó, tỉnh cần thực hiện tốt công tác chuẩn bị Đại hội Đảng các cấp, tiến tới Đại hội Đảng toàn quốc lần thứ 13, nhất là về công tác nhân sự và văn kiện.
Thủ tướng cũng gợi ý Đồng Nai coi công nghiệp là hướng đi chủ đạo trong định hướng phát triển của tỉnh, do đó cần nâng cao hiệu quả sử dụng đất, nâng cao chất lượng các dự án được triển khai.